Vừa đảm nhận vai trò là người vợ, người mẹ, nhưng cũng đồng thời là những chiến sĩ công an nhân dân.
Người phụ nữ đã phải vượt qua mọi khó khăn, thậm chí là hy sinh những giây phút riêng tư bên gia đình để hoàn thành nhiệm vụ.
Họ chính là những bông hồng thép trong lực lượng công an nhân dân.
Hôm nay, nhân ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10, xin mời quý vị và các bạn cùng đến với câu chuyện về những bông hồng thép trong lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Từng có 19 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân, trong đó có 11 năm gắn bó với công tác phòng chống tội phạm môi trường.
Nhiều chuyên án lớn liên tỉnh, thu giữ hàng mấy chục tấn thực phẩm chức năng giả, thực phẩm bẩn đã được Trung tá Vũ Thị Hoàng Yến cùng đồng nghiệp quyết tâm đấu tranh triệt phá.
Công việc của chúng tôi là hàng ngày đấu tranh với những đối tượng vi phạm về an toàn thực phẩm và y tế trên thành phố Hà Nội.
Chúng tôi không cho đấy là khó khăn, tôi cho đấy là một cái vinh dự và trách nhiệm của chúng tôi trong cái công cuộc đấu tranh trong cái lĩnh vực y tế và an toàn thực phẩm.
Trải qua các vị trí khác nhau, từ trinh sát ma túy đến hiện tại là đội trưởng đội 6, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm môi trường, Trung tá Vũ Thị Hoàng Yến luôn tâm niệm.
Càng phải quyết tâm hơn nữa trong công tác phòng chống tội phạm buôn bán hàng giả, thực phẩm bẩn, bảo vệ sức khỏe của nhân dân.
Tôi luôn được sự động viên.

Những lúc mà tôi gọi điện về nhà thì chồng tôi, con tôi có nói rằng là em cứ hoàn thành tốt cái công việc của cơ quan đi.
Những cái điều mà các em và đồng đội đang làm ấy, nó sẽ giúp ích cho rất nhiều người và cho cả cộng đồng.
Mặc dù tuổi đời còn rất trẻ, nhưng Đại úy Ngô Thị Bích Thu lại đang giữ vai trò tham mưu công tác chính trị, công tác quần chúng cho Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Cá nhân tôi nhận thức rất sâu sắc tầm quan trọng của công tác.
Đảng cũng như công tác chính trị trong việc giáo dục, rèn luyện bản lĩnh nhân cách cho mỗi cán bộ, giáo viên, công nhân viên và đặc biệt là các thế hệ sinh viên của học viện.
Tôi là một người rất yêu thích công tác nghiên cứu, đặc biệt là công tác nghiên cứu lý luận.
Tôi nghĩ rằng chỉ có thông qua cái con đường lý luận, con đường tìm tòi nhận thức thì bản thân và những cái kiến thức của mình sẽ được hoàn thiện hơn và phục vụ tốt cho công tác của mình sau này.
Dù không trực tiếp tham gia đấu tranh với tội phạm, nhưng công tác chính trị cũng chính là nòng cốt hình thành tư duy sắc bén, rèn luyện bản lĩnh.
Trị cho các học viên cũng như cán bộ giảng dạy của học viện.
Mỗi một cán bộ, giáo viên, công nhân viên và đặc biệt là những thế hệ sinh viên sau này sẽ là những cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân trong tương lai.
Thì vững vàng về bản lĩnh chính trị và có một nhận thức lý luận sâu sắc về chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Cũng như các quan điểm đường lối chính sách của Đảng trong công tác bảo vệ an ninh trật tự là một điều đặc biệt quan trọng và vô cùng cần thiết.
Sẽ giúp bạn trưởng thành trong cuộc sống cũng như chống lại mọi những cái cám dỗ ở trong công tác cũng như trong thực tiễn sau này.
Có thể nói, dù ở vị trí nào thì người nữ chiến sĩ công an nhân dân cũng là những người phụ nữ đáng được tôn vinh và trân trọng.
Họ là những bông hồng thép trong lực lượng công an, mang sứ mệnh giữ bình yên cho nhân dân.